theo quan sát của tôi thì thiết bị này thể hiện được thông số của bụi pm hai năm độ ẩm và cả nhiệt độ trong phòng hiện tại
Dự án nghiên cứu thiết bị AirSense, một thiết bị quan trắc không khí tại nhà, đã làm những thao tác cuối cùng để bật thiết bị này lên. Theo quan sát của tôi thì thiết bị này thể hiện được cái thông số của bụi PM2.5, độ ẩm và cả nhiệt độ trong phòng hiện tại. Sử dụng AirSense, ngoài thông số về bụi PM2.5, nhiệt độ, độ ẩm không khí, các bạn trẻ còn nắm được các thông số về bụi PM1 và PM10.
Ngoài ra, với việc có thể nâng cấp các mô đun, những bạn trẻ có thể tích hợp các cảm biến về CO2, CO, NO2, qua đó có nhiều thông số cho đánh giá về mức độ ô nhiễm không khí.
Dù sản phẩm này chưa hoàn toàn thay thế được các trạm quan trắc hiện đại đo trên diện rộng.
Nhưng với việc triển khai tại nhiều hộ gia đình, các thông số được kết nối theo mô hình Internet of Things.
Các máy đo được kết nối với một trung tâm.
Kết quả thu được sẽ giúp so sánh, phân tích thông tin về ô nhiễm không khí chính xác hơn và trực quan hơn. Hiện tại thì chúng tôi vẫn đang ở trong cái giai đoạn là triển khai.
Ví dụ như là các bạn ấy sẽ thấy là vào khoảng độ 6 giờ thì cái độ bụi ở nhà các bạn ấy cao lên bất thường.
Thì các bạn ý sẽ suy ra, sẽ có thể thấy là hóa ra là tìm hiểu được nguyên nhân là ở ngoài đường.
Được từ việc tổng hợp chỉ số của esen sẽ được chia sẻ rộng rãi đến người dân.
Giúp nhiều người nắm rõ nguyên nhân và tác hại của ô nhiễm không khí.
Từ đó có thể tìm ra được các giải pháp tổng thể kết hợp giữa cơ quan quản lý nhà nước với người dân.
Chúng ta đã biết là Hà Nội hiện nay đã có những cái tích cực.
Tất cả các bộ máy đã đi vào hoạt động, đã xây dựng các chương trình đề án.
Đặc biệt là các cái vấn đề thiết thực để làm sao giảm thiểu.
Đó là nâng cao chất lượng về không khí bằng các cái giải pháp cụ thể.
Đó là tất cả các phương tiện đã kiểm soát và hiệu chuẩn để chất lượng các phương tiện giao thông.
Phải được kiểm tra đánh giá một cách theo đúng quy trình quy định.
Và khuyến cáo là người dân sử dụng xăng E92 hay 95 thay bằng xăng E5.
Cũng như là các vấn đề mà các công trình xây dựng.
Được kiểm soát thanh tra chặt chẽ để làm sao là giảm thiểu khối lượng bụi công trình.
Ngoài ra thì chúng ta thấy là những cái vấn đề mà thành phố đưa ra các giải pháp rất lớn.
Mà các bạn đã nhìn thấy, đó là chính là trồng hàng triệu cây xanh.
Bảo vệ môi trường, hạn chế ô nhiễm không khí không phải là giải pháp của một vài cơ quan quản lý.
Mà là sự tổng hòa của nhiều yếu tố, nhiều giải pháp của toàn xã hội.
Và điều quan trọng nhất là tuyên truyền.
Nâng cao hơn nữa nhận thức cho người dân về những tác động của ô nhiễm không khí trong cuộc sống.
Từ đó thay đổi hành vi và mỗi người dân sẽ chủ động có các giải pháp khắc phục ô nhiễm không khí.
Góp phần cải thiện chất lượng không khí quanh ta.
Thưa quý vị, mỗi chúng ta đều có thể tự nâng cao nhận thức của mình về chất lượng không khí.
Và đều có thể góp phần cải thiện chất lượng không khí chỉ từ những việc làm rất nhỏ.
Như hạn chế sử dụng phương tiện cá nhân phát thải khí hay trồng thêm một cây xanh trong vườn nhà.
Hiện rất nhiều xã không có nơi tập kết và xử lý rác thải.
Chính vì vậy mà một núi rác lộ thiên đã hình thành ngay sát mặt đường.
Gây nên tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Theo phản ánh của người dân thì rác vẫn được một đơn vị đi thu gom từ các hộ dân.
Thế nhưng sau đó rác vẫn đều đặn được đổ ra bãi rác lộ thiên.
Và núi rác này thì luôn cháy âm ỉ suốt ngày đêm.
Núi rác dài gần một cây số này nằm ngay bên đường và sát cạnh đồng ruộng.
Là nơi giáp danh của hai xã Tể Lỗ và xã Trung Nguyên của huyện Yên Lạc.
Theo chia sẻ của người dân, thì xã Trung Nguyên từ trước đến nay chưa hề có nơi tập kết và xử lý rác.
Rác thải vẫn được người dân thu gom.
Cứ 5 ngày một lần sẽ có xe công nông đến thu rác.
Nhưng sau đó đến đêm thì số rác đó lại được đổ dồn vào bãi rác lộ thiên này.
Cứ thế, ngày này qua tháng khác, bãi rác dần biến thành núi rác khổng lồ.
Đáng nói là tình trạng này đã kéo dài gần chục năm nay.
Núi rác này nằm ngay sát dụng lúa.
Có thể thấy nước rác, rác thải tràn xuống cả ruộng đồng.
Khiến người dân phải bỏ một phần diện tích canh tác.
Do ô nhiễm.
Ngay tại thời điểm phóng viên có mặt tại hiện trường.
Rác vẫn đang âm ỉ cháy.
Và không khó để thấy dấu vết của những túi rác mới được vứt ra đây chưa lâu.
Ruộng nương đây đổ tràn tất ra đường này.
Thế là đi không có chỗ mà đi.
Đi qua mùi kinh lắm, không đi nổi, bịt khẩu trang nào khăn khiếc rồi.
Thì đi là mùi kinh quá.
Thì có lúc đi không đi được, phải gửi xe ở kia để mà đi bộ vào.
Có lần bác làm cỏ ở kia đấy.
Xong phải bỏ về đấy.
Không làm được bởi cái gió tạt về hướng đấy.
Cho nên là không thể làm được.
Còn đây là khu tập kết và xử lý rác của xã Đồng Văn.
Tuy có nhà tập kết nhưng rác vẫn tràn ra mặt đường.
Theo lý giải của nhân công làm việc trong khu tập kết.
Thì họ phải phơi rác ra cho khô.
Thì mới có thể cho vào lò đốt được.
Theo quan sát thì có thể thấy.
Lò đốt rác của xã Đồng Văn có công suất nhỏ.
Không đủ để xử lý được số lượng rác quá lớn được thải ra mỗi ngày.
Dù nhân công có làm việc liên tục cả ngày.
Bây giờ càng ngày nào cái khu giờ dân phát triển càng ngày càng mạnh.
Xử lý nát là lo là hơi bé.
Hai nữa ở sân phơi thì hẹp.
Cho nên là phải mượn cái đường để phơi.
Phơi khô thì mốt.
Rác này phải phơi khô 60%.
Thì đốt mới triệt để được.
Tôi là trực tiếp ở đây.
Một tháng là 31 ngày ở đây.
Cũng không đốt được đi.
Thì không có chỗ đổ.
Nên bắt buộc phải đốt.
Công suất là một ngày là trên chục tấn.
Một ngày đốt lên là trên 1 tấn.
Lần đốt là vào khoảng trên dưới là khoảng 5 tạ đến 7 tạ.
Vào trong lò đốt xong rồi vào mà cứ ba.
Cứ 2 tiếng một lần, 2 tiếng một lần.
Ngày 24 tiếng.
Công suất là hơi nhỏ, hơi ít.
Công suất là phải ngày phải đốt được 30 tấn.
Thì vị trí nào mới đủ lượng rác trở ra.
Dân số tăng nhanh.
Đời sống phát triển chính là một phần nguyên nhân.
Khiến rác thải nông thôn gia tăng.
Điều đó đặt ra yêu cầu cấp thiết cho chính quyền huyện Yên Lạc.
Cần nhanh chóng có phương án thu gom.
Xử lý rác thải.
Hợp lý tại các xã.
Để khắc phục tình trạng ô nhiễm do rác thải gây ra như hiện nay.
điều đó đặt ra yêu cầu cấp thiết cho chính quyền huyện yên lạc

Ngay từ sáng sớm, nhóm bạn của Okabe Chikara đã.
Có mặt tại bãi đất trống ven phủ Tây Hồ.
Đây vốn là nơi nhiều người dân thường xuyên luyện tập.
Nghỉ ngơi và vui chơi.
Nhiều nơi công cộng trên địa bàn thành phố.
Dù đã có công nhân vệ sinh dọn dẹp nhưng.
Vẫn thường xuyên có rác thải bị vứt bừa bãi. Chính vì vậy mà Okabe Chikara cũng như.
Những người tham gia sự kiện Ngày làm sạch thế giới 2018 đều có chung mong muốn góp một phần nào đó để đất nước Việt Nam được sạch hơn.
Em muốn chia sẻ ý thức về vệ sinh của người Nhật cho tất cả người Việt Nam.
Người Nhật thì nếu bắt đầu một cái gì đó một lần thì có nghĩa là muốn làm 100%. Tôi muốn làm môi trường Hà Nội đẹp sạch nhất.
Phủ Tây Hồ chỉ là một trong hơn 10 điểm được các nhóm hoạt động xã hội về môi trường lựa chọn để dọn dẹp trong ngày hôm nay.
Các vị trí này có điểm chung là đông người qua lại. Tuy nhiên do ý thức giữ gìn môi trường của người dân chưa cao nên vẫn còn nhiều rác.
Số rác mà các tình nguyện viên thu được có rất nhiều loại, từ rác thải sinh hoạt cho tới phế thải xây dựng.
Trong ngày ra quân làm sạch môi trường này, những người tham gia đã thu dọn được hơn 10 tấn rác.
Lượng rác thải này sẽ được công.
Ty môi trường đô thị thu gom và đưa đến nơi xử lý.
Đơn vị tổ chức kỳ vọng với sự tham gia của nhiều người bạn nước ngoài chung tay giữ gìn vệ sinh môi trường sẽ giúp thay đổi nhận thức của người dân.
Nhiều người xem chúng tôi làm gì và có lẽ là vui hay là xấu hổ.
Nhưng mà đặc biệt là nhóm muốn mọi người tham gia và suy nghĩ ô nhiễm như.
Thế nào và muốn làm sạch thế giới? Hãy rèn một cái thói quen thường xuyên hơn, quan tâm đến môi trường cũng như là làm cho cái không gian của chúng ta ngày càng xanh sạch thì nó sẽ góp phần đảm bảo hơn cho cái cuộc sống của chúng ta, chứ không chỉ quan tâm đến cái ngày lễ.
Ngày dọn sạch môi trường thế giới năm nay có 150 quốc gia cùng thực hiện.
Và tại Việt Nam, ước tính đã có hàng nghìn người ở 7 tỉnh thành cùng chung sức thực hiện World Clean Up Day.